Hà Nội phát hiện 373 người mắc covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội cuối giờ chiều ngày 20 tháng 5 thông tin, thủ đô vừa ghi nhận 373 ca Covid-19 mới.
Hơn một năm qua, Hà Nội ghi nhận 1,6 triệu ca mắc Covid-19 với 1.336 ca tử vong.
373 bệnh nhân mới công bố tại 155 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 33, Hoàng Mai 32, Đông Anh 26, Hoài Đức 23.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, đến nay trên địa bàn thành phố còn 84.220 ca đang điều trị, giảm 1.580 ca so với ngày trước đó.
Trong đó có 110 ca điều trị tại bệnh viện và 84.110 ca theo dõi tại nhà.
Về tiêm vaccine phòng COVID-19, tính từ chiều ngày 16 tháng 5 cho đến hết ngày 19 tháng 5, Hà Nội đã triển khai tiêm mũi 1 cho 170.670 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế đã có công điện gửi Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố về việc tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh năm 2022.
Ngăn chặn sốt xuất huyết, tay chân miệng, tiêu chảy, viêm não, bạch hầu, ho gà và các dịch bệnh mùa hè bùng phát.
Theo Bộ Y tế, hiện nay dịch COVID-19 cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, đã ghi nhận sự gia tăng cục bộ tại một số địa phương các bệnh lưu hành như sốt xuất huyết, tay chân miệng và một số bệnh truyền nhiễm khác.
Trong thời gian tới, thời tiết khí hậu nóng ẩm cùng với việc giao lưu đi lại là những điều kiện thuận lợi cho dịch bệnh tiếp tục gia tăng bùng phát.
Đặc biệt các bệnh như là sốt xuất huyết, tay chân miệng, tiêu chảy do virus rota, lị, thương hàn, viêm não do não mô cầu, viêm não Nhật Bản, bạch hầu, ho gà và có thể bùng phát dịch bệnh.
Để chủ động phòng chống, hạn chế thấp nhất số trường hợp mắc và tử vong, không để dịch bùng phát lan rộng.
Bộ Y tế điện và đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố chỉ đạo quyết liệt, tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể, UBND các cấp thực hiện nghiêm quyết định 128 NQCP ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Nghị quyết số 38 nqcp ngày 17 tháng 3 năm 2022 của Chính phủ ban hành chương trình phòng chống dịch COVID-19.
Và quyết định số 218 QD BIT ngày 27 tháng 1 năm 2022 của Bộ Y tế.
Chỉ đạo chính quyền các cấp, các ngành, tổ chức chính trị, chính trị xã hội phối hợp với ngành y tế triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp phòng chống.
Ngăn chặn hiệu quả sự bùng phát của dịch bệnh sốt xuất huyết, tay chân miệng, tiêu chảy do virus rota, viêm não, bạch hầu, ho gà và các dịch bệnh mùa hè khác trên địa bàn.
Chú trọng triển khai công tác phòng chống dịch bệnh tại các vùng sâu, vùng xa, vùng khó tiếp cận dịch vụ y tế, vùng đồng bào dân tộc sinh sống, khu vực di biến động với dân cư, có ổ dịch cũ và nơi có tỷ lệ tiêm chủng chưa cao.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm những giải pháp phòng chống dịch như giám sát và phát hiện sớm, xét nghiệm và cách ly kịp thời, điều trị hiệu quả, gắn với thực hiện tốt việc khôi phục, phát triển kinh tế xã hội. Chỉ đạo đẩy.

Đảm bảo tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ cho trẻ dưới 1 tuổi đạt trên 90% theo quy mô xã phường và sử dụng hiệu quả nguồn vaccine.
Vì nước ta nằm trong khu vực nhiệt đới gió mùa ẩm, thời tiết mùa hè sẽ oi bức và là cơ hội rất lớn để virus phát triển và sinh sôi.
Mỗi người hãy tự giữ gìn vệ sinh nhà cửa để phòng bệnh cho gia đình và bản thân.
bản tin bộ y tế về tình hình chống dịch covid mười chín tại việt nam ngày hai mươi tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022. Tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thông tin về các ca nhiễm mới.
Thưa quý vị, từ 16 h ngày 19 tháng 5 đến 16 h ngày 20 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.587 ca nhiễm mới.
Trong đó có 0 ca nhập cảnh, 1.587 ca ghi nhận trong nước, giảm 128 ca so với ngày trước đó tại 51 tỉnh, thành phố, có 1.380 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 373, Phú Thọ 102, Vĩnh Phúc 92, Nghệ An 66, Yên Bái 65.
Quảng Ninh 64, Tuyên Quang 60, Quảng Bình 59, Đà Nẵng 49, Bắc Ninh 48, Lào Cai 46, Hải Dương 46, Sơn La 43, Thái Bình 41, Thái Nguyên 40, Bắc Cạn 33, Thành phố Hồ Chí Minh 31, Quảng Trị 25, Lâm Đồng 24, Hà Tĩnh 23, Hưng Yên 23, Lai Châu 21, Hà Nam 19, Hà Giang 17, Lạng Sơn 16, Nam Định 15, Quảng Ngãi 15, Hòa Bình 15.
Bắc Giang mười bốn, Ninh Bình mười ba.
Thanh Hóa 11, Cao Bằng 10, Điện Biên 10, Bình Phước 8, An Giang 6, Cà Mau 6, Bình Thuận 5, Bà Rịa Vũng Tàu 5, Gia Lai 4, Khánh Hòa 3, Long An 3, Vĩnh Long 3, Bình Định 3, Ninh Thuận 2, Tây Ninh 2, Trà Vinh 2, Thừa Thiên Huế 2, Đồng Nai 1, Bến Tre 1, Đồng Tháp 1 và Hậu Giang 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Nghệ An giảm 60, Hải Phòng giảm 31, Bình Dương giảm 20.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bắc Ninh tăng 48, Hà Tĩnh tăng 23, Đà Nẵng tăng mười.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.708 ca một ngày.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.706.111 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ
104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 108.163 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.698.354 ca, trong đó 9.387.215 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 597 114, Thành phố Hồ Chí Minh 609.
Một trăm ba mươi một, Nghệ An 483 942, Bắc Giang 387 504, Bình Dương ba trăm.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 7.151 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi chín ba trăm chín mươi
9.390.032 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy 221 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 182 ca, thở oxy dòng cao HFNC 19 ca, thở máy không xâm lấn 5 ca, thở máy xâm lấn 13 ca, ECMO 2 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 19 tháng 5 đến 17 h 30 ngày 20 tháng 5, ghi nhận 2 ca tử vong, Tây Ninh 1, Trà Vinh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 2 ca.
Tổng số ca tử vong.
Do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 43.075 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Về tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện xét nghiệm được 39.507.380 mẫu, tương đương 85.813.406 lượt người, tăng 138 mẫu so với ngày trước đó.
Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 19 tháng 5, có 658.999 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine được tiêm 218 799 777 liều.
Trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên hơn 198 triệu liều, bao gồm mũi 1 hơn 71,4 triệu liều, mũi 2 hơn 68,7 triệu liều, mũi 3 hơn 1,56 triệu liều. Mũi bổ sung là hơn 15,1 triệu liều, mũi nhắc lại lần 1 hơn 41,2 triệu liều, mũi nhắc lại lần 2 59.087 liều.
Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi hơn 17,4 triệu liều, bao gồm mũi 1 hơn 8,9 triệu liều, mũi 2 hơn 8,4 triệu liều.
Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 3.252.021 liều, bao gồm mũi 1 3.240.970 liều, mũi 2 là 11.231 liều.